Trong khuôn khổ chương trình Hải quân Việt Nam làm điểm tựa cho ngư dân vươn khơi bám biển.
Những ngày cuối năm 2020, hàng loạt các chương trình hỗ trợ ngư dân Bình Định vươn khơi bám biển.
Đã được Bộ Tư lệnh Vùng 4 Hải quân triển khai.
Những ngày đầu tháng 12, tại cảng cá Quy Nhơn, cán bộ chiến sĩ Hải quân vùng 4 đã tặng ngư dân Bình Định áo phao.
Cờ Tổ quốc, giá trị vật chất không lớn, nhưng sự quan tâm của Hải quân Việt Nam đối với ngư dân.
Sẽ là động lực để ngư dân yên tâm vươn khơi bám biển.
Hôm nay Hải quân cũng được thì tặng què cờ áo phao cho ngư dân để những lúc mà đi ra đánh bắt cá áo phao áo đồ.
Cờ Tổ quốc thì động viên để mình có tinh thần để vươn khơi bám biển, giữ chủ quyền biển đảo của nhà nước.
Toàn tỉnh Bình Định hiện có hơn 6.000 tàu cá, trong đó có hơn một nửa là tàu đánh bắt xa bờ.
Tổng sản lượng khai thác khoảng hơn 200.000 tấn trên một năm.
Trong quá trình đánh bắt xa bờ, ngư dân luôn đối mặt với những hiểm nguy trên biển.
Sự đồng hành của lực lượng Hải quân Việt Nam là động lực để ngư dân yên tâm sản xuất.
Năm 2020, riêng cán bộ chiến sĩ vùng 4 Hải quân đã hướng dẫn cho hơn 500 lượt tàu cá.
Với hơn 3.000 lượt ngư dân tránh chú bão, cứu hộ cứu nạn an toàn cho 65 ngư dân gặp nạn trên biển.
Chương trình Hải quân Việt Nam làm điểm tựa cho ngư dân vươn khơi bám biển.
Là một trong những chủ trương lớn của Quân chủng Hải quân, trong đó có vùng 4.
Thì từ năm 2019 đến nay, vùng 4 đã.
Tổ chức ký kết với 5 tỉnh từ Bình Định, Phú Yên, Khánh Hòa, Ninh Thuận, Bình Thuận.
Để thực hiện cái nội dung này với mục đích là hỗ trợ cho ngư dân trong các hoạt động sản xuất kinh tế biển.
Vừa bảo đảm về hoạt động phát triển kinh tế biển, vừa giữ vững cái an ninh quốc phòng trên biển.
Là một trong những cái biện pháp mà mục tiêu của chương trình hướng tới.
Chương trình Hải quân Việt Nam làm điểm tựa cho ngư dân vươn khơi bám biển.
Ra đời tiếp tục khẳng định mục tiêu hỗ trợ bảo đảm an toàn cho bà con ngư dân đánh bắt hải sản trên biển.
Đặc biệt là các vùng biển xa.
Chương trình là điểm tựa giúp bà con ngư dân tỉnh Bình Định nói riêng, ngư dân cả nước nói chung.
Vững tin hơn trong mỗi chuyến biển, đồng thời càng phát huy sức mình tham gia bảo vệ chủ quyền biển đảo của Tổ quốc.